Thưa quý vị khán giả, trong bối cảnh còn rất nhiều trẻ em phải bỏ học giữa chừng để mưu sinh hoặc là đi học.
Thế nhưng trong điều kiện còn thiếu thốn thì quỹ học bổng thường niên của Báo Nhân dân mang tên Hạt giống Việt đã ra đời, là một trong những hoạt động thiết thực và có ý nghĩa lớn.
Qua hơn 6 năm, quỹ học bổng này đã trở thành nguồn động viên tinh thần đối với các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước.
Giúp các em san sẻ bớt gánh nặng về mặt tài chính để theo đuổi ước mơ chinh phục tri thức.
Quỹ hạt giống Việt là quỹ hỗ trợ tài năng cấp quốc gia đầu tiên, thành lập năm 2000.
Do báo Nhân dân sáng lập nhằm thúc đẩy phong trào xây dựng xã hội học tập.
Giúp nâng cao chất lượng công tác phổ cập trung học cơ sở tại địa bàn phường, xã trong cả nước.
Góp phần thực hiện đường lối, quan điểm, chủ trương, biện pháp của Đảng, Nhà nước và ngành giáo dục về hoạt động giáo dục.
Đào tạo, giúp xã hội nhận thức đầy đủ mục tiêu, nhiệm vụ và con đường phát triển giáo dục của đất nước.
Đồng thời tạo quyết tâm và ý chí thúc đẩy sự nghiệp đào tạo thế hệ trẻ.
Chăm lo bồi dưỡng nguồn nhân lực của toàn xã hội.
Trong suốt 6 năm qua, Quỹ hạt giống Việt đã và đang thực hiện tốt mục tiêu ban đầu.
Khi trao học bổng và hỗ trợ cho nhiều học sinh nghèo, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Tài năng trẻ trong nhiều lĩnh vực để có điều kiện phát triển bản thân và thụ hưởng môi trường giáo dục công bằng.
Mới đây nhất, ngày 18 tháng 8 năm 2018, cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Cần Thơ.
Đã tổ chức chương trình trao học bổng.
Quỹ hạt giống Việt dành cho học sinh nghèo hiếu học 13 tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Suất học bổng với tổng trị giá 3,9 tỷ đồng đã được trao tặng.
Với mong muốn góp phần giúp đỡ những tấm gương học trò nghèo hiếu học.
Biết vươn lên để chinh phục những ước mơ đẹp trong tương lai.
Con cảm thấy rất là vui và con sẽ cố gắng để dành số tiền đó để lo cho việc học của mình.
Con hứa con sẽ học thật giỏi. Cái.
Giả với mong muốn là sát cánh cùng các em học sinh trên mỗi bước đi.
Mỗi thử thách khó khăn của cuộc sống.
Chấp cánh ước mơ để các em có thể phát huy tài năng để phục vụ Tổ quốc.
Quỹ Hạt giống Việt đã và đang nỗ lực để có thể mở rộng hơn các đối tượng được nhận học bổng.
Có mặt tại tất cả mọi địa bàn trên đất nước.
Góp phần thực hiện mục tiêu xây dựng sự công bằng và bình đẳng trong giáo dục và cuộc sống.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu từng mong muốn và căn dặn.
Sau khi đến với các học sinh nghèo hiếu học của 13 tỉnh.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long trong tháng 9 này.
Quỹ hạt giống Việt năm 2018 của báo Nhân dân sẽ tiếp tục được trao cho các em học sinh nghèo.
Học sinh gặp hoàn cảnh khó khăn, có thành tích học tập xuất sắc.
Đang học tập và sinh sống tại 10 tỉnh miền núi phía Bắc.
Vượt qua hàng trăm cây số trên cung đường Tây Bắc hiểm trở.
Các phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã tìm đến những tấm gương điển hình được trao học bổng lần này.
Để ghi nhận sự khó khăn, vất vả của các em.
Cùng những khát khao được đến trường và trở thành học trò hiếu học.
Trường 5 km, em phải tự mình đi bộ đến trường.
Mưa, lũ, bão, sương mù thì em phải quyết tâm vượt qua.
Vì em rất thích học, thích đến trường với các thầy, các cô, các bạn.
Dù cuộc sống còn nhiều khó khăn, dù ngôi trường các em đang học.
Còn thiếu thốn về cơ sở sinh hoạt, học tập.
Nhưng nghị lực vượt khó, vươn lên để đến với tri thức.
Với một tinh thần lạc quan của các em đã khiến các phóng viên truyền hình nhân dân không khỏi suy ngẫm, xúc động.
Trong quá trình thực hiện các phóng sự phục vụ cho chương trình.
Chúng tôi đặc biệt ấn tượng với cái sự ham học của các trẻ em vùng cao vì.
Với cái điều kiện rất là khó khăn trong cái việc đi lại và.
Đồng nghĩa với khi mà khó khăn về hoàn cảnh tự nhiên thì.
Điều kiện kinh tế của từng gia đình cũng đều rất khó khăn.
Thế nhưng mà vượt qua tất cả những cái đấy.
Trẻ em ở trên vùng cao họ vẫn rất là ham học.
Có những em thì có thể là ước mơ đơn giản với những cái gần gũi nhất với mình.
Ví dụ như là làm bác sĩ để phát thuốc cho nhân dân.
Hay là làm cô giáo để được truyền đạt lại kiến thức cho những bạn khác.
Thế nhưng mà cũng có các em thì ước mơ rất hồn nhiên.
Ví dụ như là có một trường hợp em Lò Thị Điệp ở tại Tuần Giáo.
Thì khi chúng tôi phỏng vấn thì em bảo là em mơ ước làm ca sĩ.
Bởi vì em rất thích được ca hát.
Thì chúng tôi nghĩ là mỗi một cái mơ ước như thế của trẻ em vùng cao thì.
Đều cần một cái sự tiếp sức với một cái sự động viên mà kịp thời như là quỹ hạt giống Việt.
Thì chắc chắn là đấy nó là vừa tạo nên một cái niềm tin.
Vừa là một cái chất xúc tác để mà những cái ước mơ của trẻ em vùng cao có thể bay cao, vươn xa hơn.
Vượt lên hoàn cảnh để tiếp tục con đường học tập.
Đó là câu chuyện của hàng chục vạn học sinh nghèo vùng cao khác.
Đã và đang ít nhiều đều phải đối mặt.
Sau nhiều đợt lũ rừng, mưa núi.
Con đường đến trường vốn đã khó khăn, nay lại càng chồng chất gian nan.
Thế nhưng, hoàn cảnh không khiến các em lùi bước.
Vì vậy, hơn bao giờ hết, rất cần những hoạt động khuyến học, khuyến tài.
Kịp thời động viên, hỗ trợ kinh phí học tập cho các em học sinh nghèo hiếu học.
Tiếp tục chương trình tặng học bổng ngày 18 tháng 9 tới.
Tại tỉnh Điện Biên, Quỹ hạt giống Việt Báo Nhân dân quyết định trao 1.000 suất học bổng.
Mỗi suất 3 triệu đồng cho 1.000 học sinh thuộc 10 tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đây là những học sinh được Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh, Hội Khuyến học tỉnh giới thiệu.
Các em là những học sinh có hoàn cảnh, điều kiện hết sức khó khăn.
Đặc biệt là ở các vùng núi, điều kiện đi lại, điều kiện kinh tế.
Điều kiện gia đình của từng học sinh rất khó khăn.
Các em khó có điều kiện để đến trường tiếp tục học tập.
Trước mắt thì quỹ Hạt giống Việt sẽ tặng học bổng để các em có ngay điều kiện đến trường.
Sau khi bước vào khai giảng năm học mới.
Hướng tương lai, quỹ sẽ tiếp tục huy động nguồn lực của xã hội hóa, có thể cung cấp những cái học bổng.
Và quỹ cũng sẽ có cái kế hoạch để huy động xã hội cung cấp các cái trang thiết bị học tập.
Để giúp các em có điều kiện vươn lên trong thời gian sắp tới.
Quỹ hạt giống Việt này thì đã khuyến khích các em, phục vụ cho các em trong cái quá trình học tập.
Và để.

Thì tôi cũng mong rằng là có những lần tiếp theo sự.
Quan tâm của báo Nhân dân về những cái quỹ này.
Và cũng mong được có nhiều suất học bổng hơn nữa cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là những cái xã vùng cao.
Để cái quỹ này sử dụng mà có hiệu quả cho các em đi học đâu đều và thường xuyên hơn.
Thì nhà trường cũng sẽ phối hợp cùng với chính quyền xã.
Rồi là gia đình kết hợp cùng nhà trường để sử dụng cái nguồn quỹ này.
Tạo điều kiện là như là mua quần áo hỗ trợ rồi là sách vở cho các em.
Để các em yên tâm được học.

Và tiếp tục học thêm cấp trên tiếp theo.
Lễ trao học bổng Quỹ hạt giống Việt do báo Nhân dân tổ chức dành cho học sinh nghèo hiếu học.
Tại 10 tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ được truyền hình trực tiếp vào lúc 20 h thứ ba ngày 18 tháng 9 năm 2000.
Trên sóng truyền hình nhân dân và một số đài phát thanh truyền hình địa phương.
Mời quý vị đón xem.
Còn sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua.
Những chương trình đáng chú ý sẽ lên sóng trong tuần sau.
Thời lượng của chương trình Kết nối khán giả tới đây cũng đã hết.
Kính chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.